Trong những ngày se lạnh của tiết trời cuối năm, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang với những công trình lấn biển hoành tráng mở rộng thành phố về hướng biển đang đón chào Giáng sinh và mừng năm mới bằng sắc màu và ánh sáng của hệ thống đèn LED trang trí tại các tuyến đường lớn.
Đến với thành phố Rạch Giá vào những ngày này, du khách và người dân địa phương sẽ được đắm chìm trong một không khí Giáng sinh tuyệt vời, đầy màu sắc, hòa cùng âm nhạc với các điệu nhảy đường phố.
Đặc biệt, tại khu vực vòng xoay trung tâm, khu đô thị Phú Cường, tất cả sẽ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp lộng lẫy của cây thông khổng lồ có chiều cao gần 30 mét, cùng các tiểu cảnh tạo thành tán lá rộng 15 mét, được lắp dựng trên tòa tháp laser cao 10 mét tại vòng xoay nhạc nước, trên nền âm nhạc sôi động.
Bên cạnh đó, tại khu vực quảng trường trung tâm còn được thiết kế nhiều tiểu cảnh đặc biệt như hang đá, nhà tuyết, khung cảnh mùa đông và ngọn đồi nhân tạo rộng năm.